Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định truy nã đối với bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC hiện đã bỏ trốn.
Bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn vi phạm tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng quy định tại khoản 3.
Điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017, trốn ngày 19 tháng 6 năm 2021.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất. Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã.
Phải báo ngay cho điều tra viên Nguyễn Anh Hào, địa chỉ cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
số bốn mươi bảy phạm văn đồng phường mai dịch quận cầu giấy tp hà nội số điện thoại chín trăm mười sáu bảy trăm bảy mươi bảy nghìn bảy trăm sáu mươi bảy